Ngày 17 tháng 12 là một ngày vui đối với hơn 8.000 hộ gia đình đồng bào các dân tộc thuộc ba huyện Thuận Châu, Mai Sơn, Sông Mã của tỉnh Sơn La.
Vì đã được sử dụng điện từ dự án cung cấp điện lưới quốc gia do Tổng công ty Điện lực miền Bắc làm chủ đầu tư.
Sự kiện này có ý nghĩa rất lớn đối với người dân nơi đây, nhất là khi Tết Nguyên đán 2017 đã cận kề.
Từ trước, nguồn điện mà gia đình ông Lò Văn Ân ở bản Líu, xã Triềng Bôm sử dụng đều từ chiếc máy phát đã cũ.
Mỗi lần nó hoạt động, con trai ông lại phải đi hàng chục cây số xuống trung tâm huyện để mua xăng.
Điện khan hiếm nên chủ yếu chỉ để sử dụng cho chiếc máy xay sát lúa gạo.
Ngày hôm nay, cả bản đã có điện lưới quốc gia, gia đình ông không giấu nổi sự vui mừng hạnh phúc.
Có đèn lưới đến nông thôn và ngay các dân tộc thiểu số như chúng tôi hiện nay. Rất vinh dự, rất và cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Cũng háo hức và mong chờ như nhà ông Ân.
Hộ dân bản Líu ngày hôm nay dậy từ rất sớm, mọi người tụ tập quanh các trạm biến áp chứng kiến giờ phút quan trọng.
Tôi đã 77 tuổi và lần đầu tiên được chứng kiến điện lưới quốc gia. Sắp Tết đến nơi rồi, tôi và bà con rất phấn khởi.
Dự định trong tương lai sẽ mua tivi và máy sát để làm ăn kinh tế.
Ăn tối không có điện thì lấy đèn thắp ăn khó khăn lắm. Mọi người ai cũng thấy hoàn cảnh quá.
Thấy bây giờ có điện rồi thì rất là mừng, rất là vui.
Dự án cung cấp điện lưới quốc gia cho các hộ dân chưa có điện năm 2016 được khởi công ngày 12 tháng 1 năm 2016 tại xã Triềng Bôm, huyện Thuận Châu.
Cùng với dự án năm 2015 sẽ xây dựng mới gần 331 km đường dây trung thế và hạ thế, 35 trạm biến áp tại 9 xã, 120 bản.
Với tổng mức đầu tư gần 221 tỷ đồng.
Hướng tới mục tiêu nâng số hộ có điện toàn tỉnh Sơn La từ năm 2015-2016 lên 89,7% và đến 2020 là 97.
Đúng là Sơn La là một tỉnh có tiềm năng về thủy điện lớn nhất trong cả nước và cũng cung cấp điện năng cho cả nước.
Trong thời gian tới, tỉnh Sơn La cam kết là sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất để các nhà thầu thi công các công trình.
Được nhanh chóng kịp thời đưa điện lưới quốc gia về cho bà con để tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc sống được nâng lên và có sự phát triển.
Tiếp theo hai dự án năm 2015 và 2016, Tổng công ty Điện lực miền Bắc sẽ tiếp tục đầu tư và triển khai dự án cấp điện cho các hộ dân chưa có điện.
Trên địa bàn bốn huyện Thuận Châu, Mường La, Bắc Yên và Phù Yên.
Dự tính khởi công trong quý 1 năm 2017 và hoàn thành trong năm.
tiêu cấp điện cho một trăm mười bốn bản của bốn mươi xã
Tiêu cấp điện cho 114 bản của 40 xã.